Thưa quý vị, cách đây ít tiếng đồng hồ, tại khóa họp thứ 52, Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết kỷ niệm 75 năm tuyên ngôn quốc tế về nhân quyền và 30 năm tuyên bố và chương trình hành động viên.
Đây là nghị quyết do Việt Nam đề xuất và soạn thảo.
Nghị quyết được thông qua bằng đồng thuận với sự tham gia đồng bảo trợ nghị quyết của đông đảo các nước, bao gồm 14 nước đồng tác giả, trong đó có Việt Nam, hơn một nửa các nước thành viên Hội đồng Nhân quyền.
Các nước đang phát triển từ cả năm nhóm khu vực trên thế giới.
Nghị quyết tập trung vào tầm quan trọng của hai văn kiện, nhấn mạnh vai trò hàng đầu của các quốc gia trong đảm bảo quyền con người, ghi nhận sự tham gia của phụ nữ, vai trò của hợp tác và đoàn kết quốc tế.
Tôn trọng sự đa dạng, bao trùm trong thúc đẩy và bảo vệ quyền con người nói chung và trong tham gia công việc của Hội đồng Nhân quyền nói riêng.
Việc nghị quyết được thông qua với sự đồng bảo trợ của đông đảo các nước cho thấy nghị quyết nhận được sự quan tâm, ưu tiên của cộng đồng quốc tế.
Đánh giá cao việc Việt Nam đề xuất, soạn thảo và thương lượng nghị quyết này cũng hiện thực hóa chính sách đối ngoại chủ động, tích cực.
Có trách nhiệm của Việt Nam trong tham gia giải quyết các vấn đề quan tâm chung của cộng đồng quốc tế.